Sáng ngày 27 tháng 11, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh mở phiên tòa xét xử vụ án lạm dụng chức vụ, quyền hạn, chiếm đoạt tài sản.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản đối với các bị cáo Trần Phương Bình.
Nguyên Tổng Giám đốc, Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Đông Á, Phan Văn Anh Vũ, tức Vũ Nhôm.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Xây dựng Bắc Nam 79, Công ty Bắc Nam 79 và 24 đồng phạm khác.
Các bị cáo nêu trên bị cáo buộc gây thiệt hại hơn 3.600 tỷ đồng của Đông Á Banh.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, trong thời gian làm tổng giám đốc tại Đông Á Bank,
Trần Phương Bình đã tổ chức chỉ đạo các hoạt động ngân quỹ và đầu tư của nhà băng này.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản gây thiệt hại cho Đông Á Bank hơn 3.600 tỷ đồng.
Ngoài ra, ông Trần Phương Bình giúp sức cho Vũ Nhôm chiếm đoạt hơn 200 tỷ đồng của Ngân hàng Đông Á.
Đông Á Bank dự tòa với vai trò nguyên đơn dân sự.
Bên cạnh đó, hội đồng xét xử triệu tập 333 cá nhân, tổ chức có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan, người làm chứng đến tòa.
Phiên tòa do thẩm phán Phạm Lương Toản, Chánh tòa hình sự Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh làm chủ tọa.
Buổi sáng ngày 27 tháng 11, tòa tiến hành thẩm vấn thân nhân các bị cáo.
Dự kiến phiên tòa sẽ kéo dài đến ngày 25 tháng 12.
Truyền hình Nhân dân sẽ tiếp tục thông tin trong các bản tin thời sự tiếp theo.